Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở các tỉnh Bắc Bộ.
Thời tiết tiếp tục rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất xuống 9 độ C.
Đêm ngày 9 tháng 11, không khí lạnh đã tăng cường bổ sung, tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Quảng Bình.
Đến tỉnh Thừa Thiên Huế, gây mưa nhiều nơi. Vịnh Bắc Bộ đã có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo ngày và đêm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất ở đồng bằng, trung du phổ biến từ 15 đến 17 độ C, vùng núi từ 9 đến 12 độ C.
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to và dông. Hà Nội có mưa, mưa rào với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, trời rét.